Để chào đón năm mới, bất chấp thời tiết giá lạnh của thủ đô Hà Nội với nền nhiệt khoảng 10 độ C.
Đã có hàng vạn người từ khắp nơi đổ dồn về trung tâm thủ đô để tham gia nhiều lễ hội.
Và cầu chúc một năm mới nhiều may mắn và bình an.
Từ 18 giờ đã có hàng nghìn người đã đổ về khu vực quảng trường Đông Kinh Nghĩa Thục.
để chào đón năm mới 2019.
Cùng với đó, các địa điểm khác nằm trong tuyến phố đi bộ Hồ Gươm mỗi lúc một đông hơn.
Những cụ già, những bạn thanh niên, những em nhỏ, mỗi người đều có những lý do rất riêng.
Để bất chấp thời tiết giá lạnh, vẫn cùng nhau ra đường đón chào năm mới. Cái năm 2018 là một cái năm rất là thuận lợi, kể cả về kinh tế, về chính trị chung của xã hội cũng như của từng gia đình ở trong cái xã hội của đất nước Việt Nam này, tôi thấy nó như là có một cái nguồn lực mới. Mà chính cái đấy làm cho tôi và
Đình tôi ra đường để đón Tết. Hôm nay thì cũng là buổi tất niên thì chúng tôi cũng đi gọi là vãn cảnh, vừa là hưởng thụ và nhớ lại những cảnh.
Mà thời xưa là cũng giao thừa là đi đón Tết rồi cũng rất là vui.
Đến bây giờ thì cũng 70 tuổi rồi mà cũng cảm thấy cũng vẫn hồ hởi phấn khởi như xưa.
Như mọi năm thì mình đón Tết ở bên Anh, tại vì là mình cũng đang học bên đấy.
Tuy nhiên là đến năm nay thì mình mới có cơ hội về Việt Nam và đón Tết cùng gia đình.
Cho nên là có lạnh một chút thì mình cũng muốn là.
Cả nhà ra ngoài đường để đón Tết một cái Tết thật là trọn vẹn.
Phố đi bộ là điểm vui chơi không còn xa lạ đối với người dân thủ đô.
Tuy nhiên, với không khí rộn ràng cùng không gian lung linh ánh sáng chào năm mới.
Thì nơi đây vẫn trở thành điểm hẹn tuyệt vời cho du khách.
Cả một khu vực rộng lớn của Hồ Hoàn Kiếm được biến thành sân khấu.
Và ở đó hội tụ rất nhiều nét văn hóa đặc sắc.
Trong không gian ấy, mọi người nắm chặt tay nhau để tiễn đưa năm cũ.
Và chào đón một năm mới với nhiều điều tốt đẹp.